Ngày 19 tháng 9 tại trụ sở Trung ương Đảng, tập thể Bộ Chính trị đã làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội.
Về công tác chuẩn bị Đại hội 17 Đảng bộ thành phố, nhiệm kỳ 2020.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì cuộc làm việc.
Cùng tham dự có Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị, lãnh đạo nhiều ban ngành, cơ quan trung ương.
Sau khi nghe báo cáo của Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội, Bộ Chính trị thống nhất đánh giá.
Thành ủy Hà Nội đã chuẩn bị chú đáo, công phu, nghiêm túc, khoa học cả công tác văn kiện và nhân sự.
Trình Đại hội mười bảy Đảng bộ thành phố, bảo đảm đúng yêu cầu chỉ thị số 35 và các văn bản hướng dẫn của Trung ương.
Bộ Chính trị phân tích chỉ rõ những tồn tại, hạn chế cần khắc phục, đồng thời gợi mở một số nội dung.
Cần nghiên cứu điều chỉnh, bổ sung trong nhiệm kỳ tới.
Trước hết cần ra soát điều chỉnh các chỉ tiêu về phát triển kinh tế cho phù hợp tình hình thực tế.
Nhất là dưới tác động tiêu cực của đại dịch covid mười chín.
Với GRDP bình quân đầu người đạt 5.420 usd, Hà Nội bước sang giai đoạn phát triển mới, khác về chất.
Cần nghiên cứu bổ sung một số chỉ tiêu phát triển bền vững như chỉ số phát triển con người, tuổi thọ.
Chỉ số bền vững môi trường.
Phát biểu kết luận cuộc làm việc, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh.
Đánh giá cao công tác chuẩn bị đại hội của Thành ủy Hà Nội, đồng thời lưu ý một số vấn đề lớn.
Cần chú trọng trong quá trình lãnh đạo chỉ đạo thực hiện mục tiêu, nhiệm vụ nhiệm kỳ sắp tới. Thì tôi cũng mong muốn, mặc dù các đồng chí cũng đã nhận thức lâu rồi.

đánh giá cao công tác chuẩn bị đại hội của thành quỷ hà nội đồng thời lưu ý một số vấn đề lớn
cần trú trọng trong quá trình lãnh đạo chỉ đạo thực hiện mục tiêu nhiệm vụ nhiệm kỳ sắp tới
Tổng Bí thư Chủ tịch nước nhấn mạnh cần khơi dậy tinh thần tự hào, tình yêu trách nhiệm với Hà Nội.
Nơi tụ khí của tinh hoa, địa linh nhân kiệt với biết bao địa danh và anh tài nổi tiếng.
Cần tuyên truyền trong dân, giáo dục thế hệ trẻ, trong trường học, khơi dậy niềm tự hào.
Tự trọng, lòng tin, từ đó thấy rõ trách nhiệm đối với Hà Nội.
tổng bí thư chủ tịch nước nhấn mạnh cần khơi dậy tinh thần tự hào tình yêu trách nhiệm với hà nội
nơi tụ khí của tinh hoa địa linh nhân kiệt với hà nội
Các cơ quan trung ương, các cơ quan đầu não đóng ở Hà Nội, trước hết là phải an ninh, phải trật tự, phải bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước chỉ rõ, muốn vậy phải xây dựng Đảng, xây dựng con người, xây dựng tổ chức.
Kỷ cương kỷ luật, làm ăn bài bản, có kiểm tra, phân công trách nhiệm rõ ràng, tổ chức đảng phải tốt.
Lãnh đạo phải có quyết tâm cao, nỗ lực lớn, đoàn kết, phối hợp nhịp nhàng, nhạy bén.
Chủ trương đúng, hành động quyết liệt, thường xuyên kiểm tra đôn đốc, xử lý cho nghiêm.
Tuyệt đối không được tự mãn.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước nêu rõ, Trung ương có trách nhiệm quan tâm giúp đỡ Hà Nội, tạo điều kiện về cơ chế, bố trí cán bộ.
Đồng thời Hà Nội cũng phải vận dụng và phát triển sáng tạo từ sự chỉ đạo giúp đỡ của Trung ương.
Có bước đi, cách làm phù hợp, phối hợp với các địa phương khác.
Mỗi địa phương đều có thế mạnh riêng, Hà Nội cần tăng cường hợp tác, tận dụng thế mạnh của các địa phương khác.
Với tinh thần Hà Nội vì cả nước và cả nước vì Hà Nội.